Nhiệm kỳ vừa qua, Hội đồng Lý luận Trung ương đã thực hiện tốt nhiệm vụ nghiên cứu, tư vấn, xây dựng một số báo cáo tư vấn có chất lượng, góp phần giúp Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị ban hành các nghị quyết, kết luận quan trọng về các vấn đề như xây dựng hoàn thiện đồng bộ thể chế phát triển, thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, mối quan hệ giữa nhà nước, thị trường và xã hội, định hướng phát triển kinh tế tư nhân, trở thành một động lực quan trọng của nền kinh tế.
Xây dựng và hoàn thiện tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, xây dựng đội ngũ cán bộ, nhất là cán bộ cấp chiến lược có đủ phẩm chất, năng lực và uy tín, ngang tầm nhiệm vụ, định hướng nhiệm vụ giải pháp phát triển bền vững kinh tế biển.
Hội đồng đã tổ chức triển khai quản lý một cách chặt chẽ, bài bản, có hiệu quả chương trình nghiên cứu lý luận chính trị giai đoạn 2016-2020, góp phần thiết thực vào quá trình xây dựng dự thảo một số nghị quyết, chỉ thị, kết luận của Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư và văn kiện Đại hội 13 của Đảng.
Hội đồng đã hoàn thành tốt nhiệm vụ tổng kết một số vấn đề lý luận thực tiễn qua 30 năm thực hiện cương lĩnh xây dựng đất nước trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội.
Qua tổng kết đã làm rõ thêm quá trình phát triển nhận thức lý luận của Đảng, những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử của công cuộc đổi mới, những hạn chế, những vấn đề còn ý kiến khác nhau cần giải quyết và bước đầu đề xuất kiến nghị một số quan điểm, định hướng nhằm từng bước hoàn thiện lý luận về đường lối đổi mới, về phát triển đất nước nhanh và bền vững, lý luận về chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội của Việt Nam.